Tiếp tục thông tin về tình hình phòng chống bão số 16 tại các tỉnh khu vực phía Nam.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các huyện, thị xã có địa bàn giáp biển tổ chức phương tiện đưa người dân về nhà.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sóc Trăng cho biết, đến thời điểm hiện tại.
Toàn bộ 11 huyện, thị xã trên toàn tỉnh vẫn đang xuống địa bàn kiểm tra thực tế và thống kê thiệt hại do cơn bão Tembin gây ra.
Tuy nhiên, các lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ đêm ngày 25 tháng 12 vẫn không ghi nhận bất cứ thiệt hại nặng nề nào, nhất là không có thiệt hại về người.
Đến sáng ngày 26 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các địa bàn huyện, thị xã tiếp giáp biển.
Đã di rời dân tránh bão, tổ chức các phương tiện chuyển trả người dân trở về nhà. Ở đây là giúp đỡ đàng hoàng lắm, đầy đủ cơm nước, hoặc mì này kia thì cho nó đầy đủ hết trơn á, không có quần áo, cho quần áo cho.
Tại điểm tránh bão trường tiểu học Lịch Hội Thượng B, xã Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Hàng chục người dân tập trung ra khu vực cổng trường để chờ xe đón đưa về nhà.
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh sóc trăng đã chỉ đạo các địa bàn huyện thị xã tiếp rắp biển chuyển trả người dân trở về nhà